hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tối ngày 6 tháng 4, có 24 học sinh của trường tiểu học Vĩnh Trường và trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, Nha Trang đang điều trị tại các cơ sở y tế. Trước đó, tổng cộng có 39 học sinh tại hai trường học nói trên phải nhập viện sau khi ăn sáng tại một số quán vỉa hè với các triệu chứng như đau đầu, buồn nôn, chóng mặt, tiêu chảy.
Đặc biệt, có một học sinh của trường tiểu học Vĩnh Trường đã không may tử vong.
Chưa rõ nguyên nhân, xác minh bước đầu của ngành y tế Khánh Hòa, đây là vụ ngộ độc thực phẩm.
Về sức khỏe của 24 học sinh đang ở các bệnh viện, bác sĩ Trịnh Ngọc Hiệp, Phó Giám đốc Sở Y tế Khánh Hòa chia sẻ.
Đến hết ngày 6 tháng 4, sức khỏe của 24 em học sinh đang nằm viện đều ổn định, tiến triển tốt, không có học sinh nào chuyển biến nặng.
Tinh thần của các em học sinh ở bệnh viện rất tích cực, vui vẻ, không hoảng loạn, lo lắng.
Các học sinh này còn tranh thủ vận động, đi dạo tại hành lang của bệnh viện.
Liên quan đến một em học sinh trường tiểu học Vĩnh Trường không may tử vong, bác sĩ Võ Quang Minh Hiếu, Phó trưởng phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Khánh Hòa cho biết.
Học sinh tử vong là nữ, sinh năm 2013.
Tên Đinh Ngọc BT.
Sáng ngày 5 tháng 4, bệnh viện tiếp nhận học sinh T trong tình trạng hôn mê sâu, không tiếp xúc, da nhợt nhạt, đồng tử hai bên giãn tối đa, phản xạ ánh sáng âm tính, mạch không bắt được, không nghe được nhịp tim, bụng mềm.
Sau 30 phút hồi sức tích cực nhưng vô hiệu, ghi nhận bệnh nhân tử vong ngoại viện.
Hội đồng khoa học bệnh viện đã họp và kết luận học sinh T ngừng tuần hoàn hô hấp ngoại viện chưa rõ nguyên nhân.
Hiện Trung tâm Giám định Pháp y Khánh Hòa đang tiến hành giải phẫu tử thi để tìm ra nguyên nhân.
Như báo Sức khỏe và Đời sống trước đó đã thông tin, sáng ngày 5 tháng 4, có một học sinh trường tiểu học Vĩnh Trường tử vong và nhiều em nhập viện sau ăn sáng.
Sau đó, ghi nhận thêm nhiều học sinh của trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo cũng nhập viện.
Ngay khi sự việc xảy ra, ngành y tế địa phương cùng các cơ quan liên quan đã vào cuộc điều tra, xác minh, đồng thời cấp cứu, chăm sóc sức khỏe của các học sinh đã nhập viện.
Nguyên nhân vụ ngộ độc của các học sinh này hiện vẫn đang được khẩn trương làm rõ.